Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến Bộ trưởng ASEAN phụ trách phúc lợi xã hội và phát triển.
Nhằm giảm thiểu tác động của dịch bệnh COVID-19.
Hội nghị có sự tham dự của 10 bộ trưởng đến từ các nước thành viên của ASEAN và Tổng thư ký ASEAN.
Đoàn Việt Nam do Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung làm trưởng đoàn.
Tại hội nghị, các bộ trưởng thông qua tuyên bố chung về giảm thiểu tác động của dịch bệnh COVID-19.
Đến các nhóm dễ bị tổn thương. Đó là bảo đảm an sinh xã hội và tăng cường khả năng phục hồi cho người nghèo sau đại dịch.
Các bên cùng nhau xây dựng các chương trình phục hồi sau đại dịch một cách toàn diện.
Thực hiện các chính sách hướng tới đối tượng dễ bị tổn thương.
Cũng như giảm thiểu tối đa những tác động tiêu cực đối với người già, phụ nữ và đặc biệt là trẻ em.